Cơ quan của Bộ Y tế vừa phát đi cảnh báo người dân không dùng 4 sản phẩm của công ty dược phẩm Kobayashi Nhật Bản do có nguy cơ làm tổn thương thận.
Liên quan đến thông tin công ty dược phẩm Kobayashi Nhật Bản thu hồi một số sản phẩm có nguy cơ gây ảnh hưởng đến sức khỏe người tiêu dùng.
Ngày 25 tháng 3, Cục An toàn Thực phẩm Bộ Y tế cho biết đã rà soát dữ liệu đăng ký bản công bố sản phẩm tại Cục.
Theo đó, Cục An toàn Thực phẩm thông báo, hiện nay đơn vị chưa cấp giấy tiếp nhận đăng ký công bố sản phẩm.
Hay giấy xác nhận công bố phù hợp quy định an toàn thực phẩm cho 4 sản phẩm thực phẩm bảo vệ sức khỏe của công ty dược phẩm Kobayashi gồm.
Tuy nhiên, để an toàn sức khỏe cho người sử dụng, Cục An toàn thực phẩm cảnh báo và đề nghị người tiêu dùng không mua.
Không sử dụng sản phẩm có các thông tin như nêu trên. Trường hợp phát hiện các sản phẩm này lưu hành trên thị trường.
Đề nghị thông báo cho cơ quan chức năng để xử lý theo quy định của pháp luật, Cục An toàn thực phẩm nêu rõ.
Thực phẩm chức năng được biết đến lần đầu tiên tại Nhật Bản vào năm 1980, còn được gọi là thực phẩm thuốc.
Vì thực phẩm chức năng được kết hợp giữa thực phẩm và thuốc. Thực phẩm chức năng có nguồn gốc từ thiên nhiên.
Bổ sung các chất có chức năng đối với cơ thể. Thực phẩm chức năng cũng là loại thực phẩm đã được cơ quan y tế chứng nhận.
Và phê duyệt là sản phẩm có giá trị tốt cho sức khỏe.
Uống thực phẩm chức năng có hại thận không?
Thực phẩm chức năng hỗ trợ cơ thể bổ sung nhiều chất dinh dưỡng và hạn chế mắc một số bệnh.
Vậy uống thực phẩm chức năng có hại thận không? Câu trả lời là có.
Nhiều thực phẩm chức năng bổ sung cùng lúc nhiều chất có thể gây hại cho thận.
Vì hầu hết các loại thực phẩm chức năng đều chứa rất nhiều chất dinh dưỡng như vitamin và khoáng chất, chất xơ.
Sau khi các vi chất dinh dưỡng đi vào cơ thể con người sẽ đi qua dạ dày, gan và cuối cùng được hấp thụ dần qua thận.
Uống quá nhiều chất bổ sung cùng lúc hoặc kết hợp chúng sai cách có thể gây dư thừa tích tụ trong thận.
Hậu quả là nó có thể gây ra hàng loạt tác hại như tổn thương thận, suy thận không hồi phục, suy giảm chức năng thận và thậm chí có thể gây đột quỵ.
Các thành phần trong thực phẩm chức năng có thể gây hại cho thận.
Khi sử dụng thực phẩm chức năng, cần thận trọng bổ sung một số thành phần sau vì hệ lụy của chúng đối với cơ thể.
Sử dụng hơn 1 gam vitamin C mỗi ngày sẽ làm tăng nguy cơ hình thành sỏi thận.
Những người có tiền sử mắc bệnh sỏi thận nên đặc biệt thận trọng khi sử dụng.
Liều cao vitamin B hàng ngày, chẳng hạn như axit folic, B6, B12, có thể làm suy giảm chức năng thận ở những người mắc bệnh tiểu đường.
Uống một lượng lớn chất curcumin trong khi dùng thuốc ức chế miễn dịch có thể gây tổn thương thận.
Ngoài ra, dùng vitamin D quá liều trong thời gian dài có thể dẫn đến suy thận không hồi phục.
Các khoáng chất kali và phốt pho không nên được sử dụng làm chất bổ sung cho bệnh nhân đang chạy thận.
Các khoáng chất canxi và magie cũng cần hạn chế để tránh làm suy giảm chức năng thận.
Những người mắc bệnh thận đều cần phải thận trọng trong ăn uống và dùng thuốc.
Ngay cả thực phẩm chức năng từ thảo dược cũng không phải ngoại lệ.
Vì sao những người mắc bệnh thận nên cẩn trọng?
Ngoài những thực phẩm chức năng được cấp phép của cơ quan y tế.
Một số thực phẩm chức năng từ thảo dược có thể gây hại thận, thậm chí làm cho bệnh thận nặng hơn.
Do đó khi mắc bệnh thận, chức năng thận bị suy giảm, người bệnh nên hết sức cảnh giác khi dùng các sản phẩm này.
Khi thận bị yếu, không thực hiện được chức năng thải độc cho cơ thể.
Nếu dùng thực phẩm chức năng từ thảo dược không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Có thể bị đào thải chậm, gây tích tụ chất độc trong cơ thể.
Nguy cơ khi dùng thực phẩm chức năng từ thảo dược.
Không được quản lý thành phần, chất lượng.
Các sản phẩm thực phẩm chức năng thường không được quản lý chặt chẽ như thuốc.
Có thể chứa chất gây hại thận như axit aristolochic.
Có thể chứa kim loại nặng.
Hiệu quả chữa bệnh chưa được kiểm chứng.
Có rất ít nghiên cứu cho thấy liệu thực phẩm chức năng từ thảo dược có mang lại lợi ích thực sự hay không.
Và thậm chí còn ít thông tin hơn ở những bệnh nhân bị thận.
Gây tương tác thuốc.
Các thực phẩm chức năng từ thảo dược có thể tương tác với các loại thuốc kê đơn.
Gây tình trạng giảm hoặc phản tác dụng của thuốc.